Sở Y tế tỉnh Đồng Nai xác nhận lại có thêm một trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.
Và hiện là thời điểm mà dịch bệnh nguy hiểm này đang bùng phát mạnh nhất trong năm.
Theo đó, trường hợp mới tử vong là một trẻ 8 tuổi bị mắc sốt xuất huyết 3 ngày.
Tại xã Lâm San, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, tính từ đầu năm đến nay, toàn tỉnh có hơn 12.000 ca bệnh sốt xuất huyết.
Tăng hơn 3 ca so với cùng kỳ năm ngoái.
Hiện sốt xuất huyết đang bùng phát mạnh nhất do cao điểm mùa mưa.
Ngành y tế tiếp tục phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường dập dịch trên phạm vi toàn tỉnh.